Việc bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm và chế độ ăn uống trong khu cách ly là một trong những khâu.
Cực kỳ quan trọng, góp phần giúp cho người dân đảm bảo sức khỏe, có niềm tin để cùng chung tay.
Phòng chống và đẩy lùi dịch covid mười chín.
Tại thành phố Đà Nẵng, thời gian qua, Ban Quản lý An toàn thực phẩm thành phố đã tăng cường công tác kiểm tra.
Đồng thời có những hướng dẫn cụ thể nhằm đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm đối.
Đối với các đơn vị cung ứng bữa ăn cho các khu cách ly.
Đơn vị này được hợp đồng để cung cấp suất ăn phục vụ cho các khu cách ly tập trung.
Trên địa bàn quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Để đáp ứng nhu cầu hậu cần phòng chống dịch, các nhân viên đều ở lại công ty theo phương án ba tại chỗ.
Được giám sát sức khỏe với việc đo nhiệt độ, khai báo y tế hàng ngày.
Đồng thời đảm bảo các điều kiện vệ sinh trong quá trình làm việc, đeo khẩu trang và găng tay.
Nguồn lương thực thực phẩm chế biến các suất ăn được lấy tại các nơi sản xuất.
Uy tín, có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng.
Toàn bộ ở đây có 9 nhân viên thì mọi người đều thực hiện ba tại chỗ là ở đây ăn ngủ và làm việc ở đây.
Bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm thì bên em cũng cố gắng hết sức có thể để nhập đồ.
Thì từ thịt cá là những cái đơn vị cung cấp, nhà cung cấp lớn, họ đảm bảo cái vệ sinh an toàn thực phẩm cho mình.
Còn rau là hiện tại bên mình đang lấy từ bên quận Sơn Trà cấp sang.
Hiện tại thành phố Đà Nẵng.
Có 10 cơ sở cung cấp suất ăn cho hơn 50 điểm cách ly tập trung, bệnh viện, chốt kiểm soát phòng chống dịch trên địa bàn.
Thời gian qua, thành phố thường xuyên tổ chức các đợt thanh kiểm tra, lấy mẫu giám sát và yêu cầu ký cam kết.
Đối với vấn đề đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm cũng như phòng chống dịch tại các đơn vị.
Bên cạnh đó, đa dạng hóa các hình thức tuyên truyền cũng được ngành an toàn thực phẩm chú trọng.
Thông qua phát thanh, tin nhắn SMS, xây dựng video hướng dẫn quy trình cụ thể.
Nếu khi trong quá trình mà chúng tôi đi làm mà nó nghi ngờ cái mẫu đó nó có vấn đề.
Thì chúng tôi sẽ tiến hành test nhanh để xử lý ngay khi đảm bảo an toàn thực phẩm.
Cái thứ hai là cái thanh kiểm tra thì chúng tôi làm theo kế hoạch và cũng như trong cái đợt này.
Thì chúng tôi tiến hành đột xuất, tiến hành phúc tra ngay.
Đề nghị là cơ sở trong vòng thời gian như thế thì anh phải khắc phục tất cả những cái việc mà.
Chưa đảm bảo về cái phòng chống dịch và cũng như là cái an toàn thực phẩm.
Nhờ thực hiện hiệu quả nhiệm vụ quản lý cùng với ý thức trách nhiệm của các đơn vị, các bếp ăn.
Đến nay, thành phố Đà Nẵng chưa để xảy ra sự cố nào liên quan đến vấn đề thực phẩm.
Điều này góp phần quan trọng đảm bảo an toàn tuyệt đối phục vụ người dân trong suốt thời gian.
Thực hiện cách ly cũng như các lực lượng đang làm nhiệm vụ phòng chống dịch.